Thưa quý vị, tại hội nghị giao ban trực tuyến phòng chống dịch COVID-19 với 63 tỉnh thành phố diễn ra trong sáng nay ngày 16 tháng 7.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định đợt dịch này sẽ kéo dài hơn các đợt trước và gây tác động trên diện rất rộng.
Ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến đời sống và phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là ở phía Nam.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, biến chủng Delta lây lan nhanh, tốc độ tấn công tăng gấp 2 tới 3 lần so với các đợt dịch trước.
Chu kỳ lây nhiễm hiện nay chỉ còn 2 ngày chứ không phải là 5 ngày như trước đây.
Vì vậy, Bộ trưởng đề nghị các địa phương đánh giá rà soát lại các kịch bản đã đưa ra, chuẩn bị cho tình hình dịch phức tạp hơn.
Trước bối cảnh tình hình dịch phức tạp, lan rộng, số ca mắc tăng rất nhanh, Bộ Y tế đã có một số thay đổi cơ bản trong cách ly.
Như giảm thời gian cách ly tập trung xuống còn 14 ngày, thí điểm cách ly F1 tại nhà.
Ngoài ra, Bộ Y tế cũng thay đổi chiến lược về xét nghiệm tại các vùng có nguy cơ cao, thực hiện test nhanh là chính.
Điều này đã giúp giảm thời gian tối ưu hóa xét nghiệm, trả kết quả nhanh để nhanh chóng tách được F ra khỏi cộng đồng.
Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, ông Nguyễn Thanh Long cho biết hiện nay Việt Nam đã đàm phán thành công.
được khoảng một trăm bảy mươi triệu liều vaccine phòng covid mười chín từ các nguồn khác nhau